10 giờ sáng hôm nay ngày mười 4 tháng 3, Bộ Y tế nhận được thông tin của Viện Pasteur tp Hcm.
Thông báo kết quả xét nghiệm dương tính SARS-CoV-2 của một bệnh nhân nam 31 tuổi.
trú quán tại phường 14 quận 10 tp hcm.
Bệnh nhân ngồi chung xe ô tô với K45 và cùng đi tiếp xúc với K34 tại Bình Thuận.
Sáng ngày 11 tháng 3, sau khi biết thông tin ca số 34 nhiễm COVID-19.
Bệnh nhân được hướng dẫn tự cách ly tại nhà.
Ngày 13 tháng 3, bệnh nhân được chuyển cách ly tập trung tại quận 10.
Lấy mẫu xét nghiệm và chưa có triệu chứng.
Hiện nay sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định.